Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm công trình xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Công trình có ý nghĩa về chính trị, đối ngoại, biểu tượng sâu đậm của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Công trình xây dựng nhà Quốc hội Lào do Bộ Xây dựng Việt Nam làm chủ đầu tư.
công trình xây dựng nhà quốc hội lào do bộ xây dựng việt nam làm chủ đầu tư
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định công trình nhà Quốc hội là quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào, với mong muốn tặng các bạn một công trình xứng tầm thế kỷ.
Chính vì thế mà Bộ Chính trị quyết định giao công trình này cho binh đoàn 11 Bộ Quốc phòng thi công.
Với niềm tin sát son thắng lợi, nhiệt liệt hoan nghênh, chúc mừng và biểu dương.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng mong muốn chủ đầu tư, đơn vị thi công.
Đã hứa đến tháng 12 năm 2020 là phải xong thì tuyệt đối không được lỗi hẹn.
Sớm hơn càng tốt, hoàn thành với chất lượng tốt nhất, xứng đáng là quà tặng của Việt Nam tặng các bạn Lào.
Xứng đáng với vị trí ý nghĩa của công trình biểu tượng cho mối quan hệ hiếm có Việt Nam Lào.
Đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan liên quan của Việt Nam và Lào.
Cùng những nỗ lực phấn đấu của chủ đầu tư và nhà thầu đã khắc phục mọi khó khăn.
Tranh thủ thuận lợi để triển khai các công việc chuẩn bị.
Tiến hành thi công công trình đảm bảo đúng tiến độ đề ra.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu chủ đầu tư và nhà thầu hiểu hết ý nghĩa.
Tầm quan trọng của công trình biểu tượng cho quan hệ hai nước.
Cần tập trung làm hết sức mình với quyết tâm chính trị cao nhất, xây dựng công trình với chất lượng tốt nhất.
Xứng tầm là trụ sở làm việc của cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của Lào.
Và là công trình kiến trúc tiêu biểu, có chất lượng cao, mang đậm bản sắc văn hóa Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chúc toàn thể cán bộ, công nhân viên, anh chị em đang thi công xây dựng công trình năm mới sức khỏe.
Hạnh phúc, thành công, lao động giỏi, an toàn và hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao.